Văn Sơn cho biết thêm, vụ việc bảo kê xảy ra ở chợ Long Biên là khó chấp nhận. Tôi đề nghị là nếu có thông tin đầy đủ, chính xác về cái chuyện này, tôi đề nghị là các bạn cung cấp cho công an. Hiện nay Công an thành phố Hà Nội đang vào cuộc một cách tích cực, trách nhiệm và cũng với một cái yêu cầu theo chỉ đạo của Bộ Công an là.
Điều tra xác minh, kết luận vụ án để đưa ra xử lý theo quy định pháp luật một cách sớm nhất.
Công an thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án hình sự vụ án này rồi.
Về 14 ha đất quốc phòng bị giang hồ lấn chiếm tại Hải Phòng, Bộ Quốc phòng muốn trả lại cho địa phương quản lý.
Nhưng địa phương nói là muốn báo cáo xin ý kiến của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Mai Tiến Dũng cho biết.
Văn phòng Chính phủ chưa nhận được bất cứ báo cáo nào liên quan đến diện tích đất như báo nêu.
Nhưng về nguyên tắc, đất đai thuộc trách nhiệm quản lý nhà nước, đất quốc phòng thì sao cho quốc phòng quản lý.
Xây dựng các căn cứ phòng thủ hay công trình quốc phòng phục vụ bảo vệ đất nước.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị lần thứ 15.
Thảo luận về đề án thí điểm quản lý theo mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Hà Nội.
Và báo cáo kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm.
Nhiệm vụ trọng tâm 3 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự và chủ trì hội nghị.
Thảo luận tại hội nghị, các đại biểu nhất trí với phương án 1 đưa ra trong đề án thí điểm quản lý.
Theo mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Hà Nội, đó là xây dựng mô hình tổ chức hai cấp chính quyền.
Cấp thành phố và cấp quận, huyện, thị xã và một cấp hành chính tại xã, phường, thị trấn.
Theo đó, tổ chức chính quyền thành phố, quận, huyện, thị xã về cơ bản giữ như hiện nay.
Bao gồm Hội đồng nhân dân và Ủy ban nhân dân, song với cấp xã phường thì bỏ tổ chức Hội đồng nhân dân.
Đây được cho là phương án khả thi nhất sau khi đã có một thời gian dài các đại biểu nghiên cứu rà soát.
Tuy nhiên, việc thí điểm quản lý theo mô hình chính quyền đô thị tại thành phố là một đề án mới.
Cần có sự chuẩn bị kỹ càng.
Các đại biểu cho rằng để thực hiện một cách nghiêm túc và hiệu quả.
Trước tiên cần xác định lộ trình thực hiện phù hợp.
Trong đó yếu tố cốt lõi chính là có sự chuẩn bị đầy đủ về đội ngũ cán bộ được đào tạo.
Bồi dưỡng đáp ứng yêu cầu đặt ra của đề án.
Bên cạnh đó, có cơ chế giám sát thực hiện, phân định rõ.
Cấp nào đủ năng lực giám sát và tuyên truyền rộng rãi trong nhân dân để có sự đồng thuận.
Hôm nay tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, tp Hcm.
Bộ Quốc phòng đã tổ chức lễ xuất quân Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 1.
Lên đường thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc Nam Sudan.
Sau hơn 4 năm chuẩn bị, 62 thành viên của Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 1 đã hoàn thiện mọi mặt.
Được tổ chức huấn luyện, đào tạo chuyên môn, rèn luyện kỹ năng.
Nghiệp vụ ứng xử quốc tế, v v, đảm bảo đáp ứng các yêu cầu của Liên Hiệp Quốc.
Sẵn sàng lên đường nhận nhiệm vụ ở phái bộ Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam cử quân y tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hiệp Quốc.
Trong đó, nhân sự chủ yếu từ Bệnh viện Quân y 175 cùng với thiết bị y tế sẽ được vận chuyển đến Nam Sudan.
Để tiếp quản bệnh viện dã chiến của Anh sẽ rút quân.
Nam Sudan là một đất nước nghèo nhất thế giới thuộc châu Phi.
Khí hậu ở đây khắc nghiệt và luôn xảy ra nội chiến và đói nghèo.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh đã khẳng định.
Lễ xuất quân của Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 1 là một minh chứng sinh động Việt Nam là thành viên có trách nhiệm trong việc giải quyết các vấn đề quốc tế.
Phát hiện của hai nhà khoa học là James Allison thuộc Đại học Texas của Mỹ và Tasuku Honjo thuộc Đại học Kyoto của Nhật Bản được đánh giá là bước ngoặt trong cuộc chiến chống ung thư.
Trong giải pháp của mình, hai nhà khoa học Mỹ và Nhật Bản đã tận dụng khả năng của hệ thống miễn dịch con người để tấn công các tế bào ung thư bằng cách nhả các phanh hãm của các tế bào miễn dịch.
Nobel Y sinh là giải thưởng đầu tiên được công bố trong mùa giải Nobel hàng năm. Giải thưởng này trị giá 9 triệu krona Thụy Điển, tương đương với 1,1 triệu đô la Mỹ.
chủ nhân của các giải nobel là james allison
Trong năm nay sẽ được trao giấy chứng nhận, huy chương vàng cùng phần thưởng tiền mặt. Lễ trao các giải Nobel y sinh, vật lý, hóa học, kinh tế sẽ được tổ chức vào đầu tháng 12 tới tại Stockholm của Thụy Điển.
Xu hướng thời trang nhanh Fast Fashion với thói quen sử dụng thời trang giá rẻ và bỏ đi nhanh chóng đang đặt gánh nặng về rác thải dệt may với chính quyền của đặc khu Hồng Kông, Trung Quốc.
Chính vì thế mà nhiều lớp học tái chế quần áo cũ đang thu hút các bạn trẻ hạn chế vứt rác thải dệt may.
Đây là một lớp học.
Dạy người tiêu dùng cách sửa chữa những quần áo cũ tại Hồng Kông.
Họ học cách sửa những chiếc quần bò đã sờn gối hay những chiếc áo đã bạc màu.
Đây là một nỗ lực nhằm cắt giảm rác thải thời trang ra môi trường.
Thời trang nhanh, fast fashion khiến mọi người loại bỏ quần áo nhanh hơn, dễ dàng hơn.
Bởi lẽ số quần áo đó giá thành quá rẻ và quá dễ dàng để vứt đi các rác thải dệt may.
Các lớp học may vá như thế này giúp con người ý thức hơn về việc hạn chế xả rác.
Bởi lẽ trong quần áo cũng có một phần các sợi nhựa siêu nhỏ.
Và khi xả ra môi trường, chúng sẽ là một gánh nặng với các sinh vật biển.
Chiếc quần của tôi trông lại như mới sau khi được sửa lại.
Có thể sản phẩm không được hoàn hảo, nhưng nó là sản phẩm tự tay mình sửa và tôi rất thích nó.
Theo thống kê, mỗi ngày có tới 343 tấn rác thải dệt may được xả ra môi trường tại Hồng Kông.
Hồng Kông là một thành phố nổi tiếng về mua sắm.
Bởi vậy, việc hạn chế người dân mua sắm các sản phẩm thời trang mới là một nỗ lực khó khăn.
Nhưng những hoạt động như thế này đang khiến con người gần gũi với môi trường hơn.
Các hoạt động cứu trợ sau trận động đất và sóng thần tại Indonesia đang gặp nhiều khó khăn.
Do các hoạt động tiếp cận khu vực bị ảnh hưởng hạn chế.
Theo số liệu mới nhất công bố chiều nay, số người thiệt mạng hiện là hơn 1.200 người.
Nhưng có thể tiếp tục tăng khi lực lượng cứu hộ đang tiếp cận được các khu vực xa xôi gần tâm chấn động đất.
Quốc tế tiếp tục đề nghị hỗ trợ Indonesia vượt qua những khó khăn hiện nay.
Phát biểu tại buổi họp báo chiều nay, người phát ngôn cơ quan kiểm soát thảm họa thiên tai quốc gia Indonesia.
Ông Sutopo Purwo Nugroho cho biết thiệt hại tại bãi biển Talise ở Palu là nghiêm trọng nhất.
Khi hàng trăm người đang tập trung tại bãi biển để tham gia một lễ hội âm nhạc lúc sóng thần đổ vào.
Chính quyền Palu đang chuẩn bị tiến hành một lễ chôn tập thể để đề phòng bệnh dịch có thể lan rộng.
Ông Nugroho cho biết mạng lưới điện trong khu vực vẫn chưa được khôi phục, thiếu nhiên liệu ảnh hưởng đến hoạt động cứu trợ và cứu hộ.
Vấn đề đầu tiên đó là thiếu nhiên liệu, các máy phát điện và phương tiện không thể hoạt động nếu không có nhiên liệu. Dilakukan pemakaman massal yang dilakukan
Nếu các máy phát điện không có nhiên liệu, máy bơm nước sẽ không hoạt động và hoạt động liên lạc cũng bị ảnh hưởng, tình hình rất đáng lo ngại.
Số người thiệt mạng dự kiến tiếp tục tăng nhanh khi vẫn chưa có con số thương vong chính thức từ thành phố Donggala và các làng xung quanh, khu vực gần tâm chấn động đất.
Phát biểu với báo giới hôm nay, Tổng thống Indonesia Joko Widodo cho biết.
Cứu người hiện vẫn là ưu tiên hàng đầu.
Các hoạt động cứu hộ và tiếp cận các khu vực dự kiến sẽ được đẩy nhanh khi các trang thiết bị hiện đại được đưa tới khu vực vào đêm qua.
Trước những thiệt hại do động đất và sóng thần gây ra, chính phủ Indonesia ngày 1 tháng 10 đã kêu gọi sự hỗ trợ quốc tế để đối phó với thảm họa.
Nhiều nước đã gửi lời chia buồn và đề nghị giúp đỡ Indonesia vượt qua những khó khăn hiện nay.
Liên quan đến các công dân Việt Nam tại Palu, 10 sinh viên Việt Nam đã được đưa tới Makassar an toàn.
Và Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia đang nỗ lực hỗ trợ đưa các sinh viên này về thủ đô Jakarta trong thời gian sớm nhất.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.